các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Y tế và CDC Hoa Kỳ. Theo đó, người F1, F2 cần chuẩn bị thuốc các loại thuốc dự phòng như sau. 1. Các thuốc hạ sốt, Efferalgan, Panadol. 2. Nhóm các thuốc chữa ho. 3. Nhóm các thuốc tiêu chảy. 4. Nước súc miệng. 5. Cồn sát trùng.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Liên hệ ngay với trung tâm y tế gần nhất để hướng dẫn, chắc chắn bạn sẽ không bị bỏ rơi giữa đại dịch.